Nay là thông tin về một số vụ án mạng liên quan đến vụ án giết người tại công ty cổ phần viễn thông FPT.
Chi nhánh Bình Dương có địa chỉ tại phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt được hung thủ gây án.
Hung thủ là Đỗ Long, sinh năm 1995, quê tỉnh Gia Lai.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Đông, không phải là Đỗ Long như thông tin ban đầu.
Sinh năm 1997, quê tỉnh Đồng Tháp.
Theo điều tra ban đầu, nghi can Đỗ Long và anh Đông cùng là bảo vệ tại công ty cổ phần FPT chi nhánh Bình Dương.
Trong thời gian làm việc tại đây, giữa hai người đã nhiều lần phát sinh mâu thuẫn.
Vào tối ngày chín tháng 3, hai người lại tiếp tục mâu thuẫn.
Và lúc này thì Long đã dùng dao đâm anh Đông hàng chục nhát khiến nạn nhân chết tại chỗ.
Sau đó bỏ trốn về Gia Lai.
Đến 22 h tối ngày mười tháng 3, Long đã đến công an xã La Lê, huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai đầu thú.
Hôm nay, Công an huyện Ba Tơ và một số phòng nghiệp vụ.
Tỉnh Quảng Ngãi cho biết đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân một thanh niên tử vong do trúng đạn súng săn tự chế.
Trước đó, Phạm Văn Kim ở thôn Tà Noát, xã Ba Ngạt, huyện Ba Tơ.
Rủ bạn cùng thôn là Phạm Văn Hôm vào rừng săn thú.
Vào khoảng 14 h ngày mười tháng 3, Kim nhận được điện thoại của Hôm cho biết đang bị một đàn khỉ tấn công.
Nên chạy đến hỗ trợ.
Khi đến khu vực có bầy khỉ, Kim dương súng bắn vào một con khỉ.
Thì bất ngờ bắn trúng Hôm khiến Hôm bị thương nặng.
Kim cõng Hôm về nhà và nạn nhân tử vong vào ngày 11 tháng 3.
Sau khi đưa xác Hôm về nhà, Kim đã tìm cách tự tử nhưng được mọi người phát hiện và can ngăn kịp thời.
Sau khi có kết luận giám định tỷ lệ thương tật của cơ quan pháp y.
Sáng nay, Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam Hồ Thành Kiệt.
Trú tại xã Định Hòa, huyện Gò Quao về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ vụ án, vào ngày 19 tháng 9 năm 2017, anh Danh Xuyên tổ chức nhậu tại nhà.
Cùng với Danh Hoàng Hải và một số người bạn khác ở ấp Hòa Mỹ, xã Định Hòa.
Thì Kiệt đi ngang rồi ghé vào nhậu cùng.
Sau đó Kiệt và Hải xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Xuyên vào can ngăn thì bị Kiệt lấy dao giấu sẵn trong người đâm hai nhát làm Xuyên bị thương nặng.
Sau khi gây án, Kiệt vứt con dao ngoài ruộng rồi bỏ đi.
Còn Xuyên được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã thoát chết.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Kiệt gây ra cho Xuyên là 15%.
Tối qua, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành phong tỏa, khám nghiệm hiện trường tiệm buôn bán đồng hồ.
Nằm trên đường Trần Hưng Đạo, phường 11 để lấy lời khai của một số nhân chứng.
Nhằm làm rõ vụ một đối tượng nghi ngáo đá đâm chủ tiệm trọng thương, sau đó tự đâm vào người mình.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 giờ cùng ngày, nhiều người phát hiện một phụ nữ bán vé.
Bị một người đàn ông có biểu hiện phê ma túy đuổi theo.
Người phụ nữ này chạy một đoạn thì lao vào tiệm bán đồng hồ cầu cứu.
Lúc này đối tượng quay ra đập phá tủ trưng bày đồng hồ.
Chủ tiệm là một phụ nữ từ trong nhà chạy ra thì bị đối tượng dùng mảnh kính vỡ đâm vào người bị thương nặng.
Sau đó đối tượng tiếp tục la hét, lấy một con dao và cố thủ bên trong nhà.
Nhận được tin báo, công an quận 5 có mặt tại hiện trường tiếp cận đối tượng.
Trong lúc mất bình tĩnh, đối tượng đã dùng dao đâm vào người mình.
Khi đối tượng gục xuống, mọi người mới xông vào hiện trường và đưa cả hai vào bệnh viện cấp cứu.
Công an quận 5 đang làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ bắt cóc hai bé gái nhằm tống tiền 50.000 đô la Mỹ, cơ quan.
Công an đang tạm giữ ông Trần Hoàng, sinh năm 1973, ngụ quận 5, có quốc tịch Mỹ.
Là cha ruột của hai bé gái để làm rõ vai trò chủ mưu tổ chức vụ bắt cóc này.
Như đã thông tin, sau khi giải cứu thành công hai bé gái tại một phòng trọ tại quận Bình Tân vào chiều ngày 9 tháng 3.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án bắt cóc trẻ em nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời ra lệnh tạm giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với bà Trương Hương, sinh năm 1968, quốc tịch Mỹ.
Lưu trú cùng nhà ông Trần Hoàng vì xác định có vai trò trong vụ bắt cóc tống tiền.
Và mời lên làm việc đối với Lâm Thị Phương Dung, quê Trà Vinh, là người giúp việc trong gia đình ông Trần Hoàng.
Bước đầu Dung khai từ đầu giờ chiều đến gần cuối giờ chiều ngày bảy tháng 3.
Đã lần lượt đưa hai con gái của ông Trần Hoàng và nhờ xe ôm.
Chở mình và hai cháu bé đến phòng trọ tại quận Bình Tân.
Theo yêu cầu và sự hướng dẫn của bà Hương.
Còn bà Hương sau khi bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Dù khai báo quanh co nhưng cũng đã thừa nhận một số tình tiết.
Trong đó bà khai báo có tham gia vụ việc bắt cóc hai bé gái tống tiền.
Và cho biết người tổ chức vụ bắt cóc tống tiền này là ông Trần Hoàng.
Chính là cha ruột của hai bé gái.
Từ sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất, qua công tác nghiệp vụ.
Trinh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định đã phát hiện một đường dây mua bán.
Trái phép chất ma túy vừa hình thành tại các phường ngoại thành của thành phố Quy Nhơn.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tiến hành điều tra.
Nhanh chóng triệt xóa đường dây này, bắt giữ 4 đối tượng có liên quan.
Đối tượng phần lớn là người ngoại tỉnh đến Bình Định móc nối với các con nghiện.
Ở địa phương mua bán ma túy, cung cấp cho những thanh thiếu niên.
Vừa mới đua đòi ăn chơi trong dịp Tết vừa qua.
Lực lượng chức năng đã khoanh vùng, tập trung theo dõi di biến động của đối tượng.
Đến 17 h ngày bảy tháng 3 năm 2018, trinh sát phòng chống ma túy đột kích.
Một phòng trọ ở ngoại thành thành phố Quy Nhơn, bắt giữ đối tượng Phạm Đình Thành.
Chú huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum đang bán ma túy. Về công tác xác lập hiểm nghi, chúng tôi đã xác lập cái vụ này và đã triệt xóa bắt 4 đối tượng, thì trong đó là có hai đối tượng ở Gia Lai, Kon Tum và một đối tượng ở Khánh Hòa là nữ, cũng ra đây để phục vụ các nhà hàng karaoke, nhưng vì trong cái lợi nhuận đó để bỏ phục vụ karaoke đi mua bán ma túy.
Từ lời khai của Phạm Đình Thành, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Trinh sát tiếp tục bắt ba đối tượng liên quan đến hành vi mua bán ma túy.
Là Đinh Ngọc Báu, chú thành phố Quy Nhơn, Trần Văn Tuấn, chú tỉnh Con Tum.
Và Phạm Thị Hồng Hạnh, chú tỉnh Khánh Hòa.
Bọn chúng là lấy hàng.
Từ địa bàn Kon Tum về lại Quy Nhơn.
Rồi chia nhỏ ra để một số đối tượng đi giao cho một số đối tượng nghiện.
Rồi lấy tiền đó, bọn chúng chia nhau ra cũng ăn tiêu chiêu xài hàng ngày.
Vì địa bàn trên địa bàn Gia Lai xuống đây để rồi cấu kết với một số đối tượng ở đây.
Qua điều tra, đối tượng Đinh Ngọc Báu khai nhận đã móc nối với các đối tượng.
Từ các tỉnh phía Nam.
Thiết lập đường dây đưa ma túy về Quy Nhơn tiêu thụ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chỉ sau 5 giờ nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Tây Ninh đã nhanh chóng bắt giữ được.
Hai đối tượng cướp và thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an thành phố Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Quốc Nguyên.
Và Nguyễn Minh Tiến cùng chú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh về hành vi cướp tài sản.
Khoảng giờ ngày 7 tháng 3 năm 2018, Nguyên và Tiến gặp anh Lớn và bạn đang uống nước.
Lợi dụng lúc anh Lớn vào phía sau quán, Nguyên qua quán cà phê gần đó lấy một con dao.
Rồi quay lại cầm dao uy hiếp bắt nạn nhân đưa tiền.
Anh Lớn bỏ chạy thì Nguyên cầm dao đuổi theo.
Thấy anh Lớn trốn vào trong quán, hai đối tượng quay lại lấy xe của anh Lớn.
Dựng trước quán chạy đi thế chấp lấy tiền.
Nhận tin báo của bị hại, đến 9 giờ cùng ngày, lực lượng công an thành phố Tây Ninh đã xác định.
Bắt giữ được Nguyên và Tiến, thu hồi tài sản bị cướp.
Còn tại An Giang vào chiều qua ngày 11 tháng 3, đối tượng Võ Thị Ánh.
Trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang tạm giữ để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong lúc giúp việc nhà cho chị Nguyễn Kim Ngân trú tại trung cư Tây Đại Học.
Thuộc khóm Đông Thịnh 8, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Anh phát hiện nhiều nữ trang bằng vàng trong túi sách nên đã lấy trộm rồi đem bán để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Khi đối tượng đem số tiền còn lại và sợi dây chuyền vàng đến trung cư trả lại.
Thì bị lực lượng công an phường Mỹ Phước bắt giữ.
Hôm qua, ngày 11 tháng 3 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc.
Quy định tại khoản 2 điều 249 Bộ luật hình sự năm 1999.
Căn cứ quyết định khởi tố vụ án hình sự sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn và rửa tiền xảy ra tại Phú Thọ và một số tỉnh thành.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, có đủ căn cứ xác định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định khởi tố bị can số 09 và ra lệnh bắt bị can số 205 để tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Hóa.
Sinh ngày mười tháng 3 năm 1958 tại Bình Định, nơi cư trú tập thể quận ủy Đống Đa, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc, quy định tại khoản 2 điều 249 Bộ luật hình sự năm 1999.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó cùng ngày, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với Nguyễn Thanh Hóa.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang điều tra mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Năm đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại rẫy cà phê thuộc xã Ea Dông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Sòng bạc này do Võ Văn Thanh, sinh năm 1972, trú tại xã Ea Dông, huyện Krong Pak tổ chức, đứng ra thu tiền sâu.
Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, tổ công tác thu giữ hơn 120 triệu đồng, 7 xe mô tô, một bộ dụng cụ đánh bạc và nhiều phương tiện khác có liên quan. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay. Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả. Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Ninh, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 12, phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về tội cố ý gây thương tích. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh là đối tượng.